Chào quý vị và các bạn, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông vẫn đang tiếp tục di chuyển về phía nước ta.
Sáng nay, áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây khoảng 110 km về phía nam đông nam.
Với sức gió vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão.
Kèm với gió to, sóng lớn, tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Do nằm ngoài vùng ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới mà khu vực Bắc Bộ.
Thời tiết đang trong những ngày ổn định.
Phía Đông Bắc Bộ trời nắng giáo, hanh khô, thuận lợi cho các hoạt động dân sinh trên khu vực.
Nhiệt độ cả 3 ngày tới không vượt quá ngưỡng 28 độ.
Thời tiết mang nét đặc trưng cuối thu đầu đông.
Không ngoại lệ, khu vực Tây Bắc Bộ cũng có kiểu thời tiết là ban ngày nắng giáo hanh khô.
Ban đêm trời lạnh, vùng núi cao trời rét.
Tuy trời có nắng nhưng nhiệt độ lại không cao nên hoạt động giao thương trên khu vực.
Không bị ảnh hưởng bởi tình hình thời tiết.
Nhiệt độ trưa chiều cả 3 ngày tới đều ở mức là 24 hai mươi bảy độ.
Nơi có thời tiết đáng lưu ý nhất là khu vực miền Trung.
Khi mà tại đây mưa lớn vẫn đang tiếp diễn. Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa chưa có điều kiện thuyên giảm nhiều thì lại chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão trên Biển Đông, khiến cho mưa sẽ gia tăng trong 3 ngày tới.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ đạt mức là từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh thành còn lại của miền Trung là Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa lớn còn quần thảo mạnh hơn.
Trong đó trọng tâm mưa là khu vực Bình Định đến Ninh Thuận.
Người dân cần đề phòng với nguy cơ xuất hiện ngập úng cục bộ, sạt lở, trơn trượt vùng trũng thấp ven sông.
Khi có mưa lớn xảy ra.
Khoảng đến ngày 28 tháng 10, mưa tại các tỉnh phía nam nước ta mới có dấu hiệu thuyên giảm.
Nhiệt độ trưa chiều ở mức là 26 hai mươi chín độ.
Tây Nguyên cũng không ngoại lệ, mưa sẽ dồn dập và đạt lượng lớn nhất.
Trong 2 ngày là ngày 26 và ngày 27 tháng 10.
Sau đó thì mưa giảm dần và nhiệt độ cũng nhích tăng theo.
Cụ thể 2 ngày tới, trưa chiều là từ 26 đến 29 độ.
Sang đến ngày 28 tháng 10 thì nhiệt độ sẽ đạt mức là 27 ba mươi độ.
Điểm dừng chân cuối cùng là Nam Bộ.
Bên cạnh mưa lớn thì Nam Bộ còn phải đối mặt với triều cường.
Nên nguy cơ ngập úng đe dọa đến đời sống của người dân đô thị nhiều nhất.
Về tình hình nhiệt độ trưa chiều trong 2 ngày tới.
Nhiệt độ ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ, thời tiết mát mẻ.